Những năm gần đây, phần lớn các gia đình ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai chọn chơi mai cảnh.
Tuy nhiên do không có thời gian và điều kiện chăm sóc nên sau Tết, phần lớn người dân đã gửi lại cho các nhà vườn chăm sóc để sang năm chơi tiếp.
Do đó, sau Tết, dịch vụ chăm sóc mai cảnh bắt đầu nhộn nhịp.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tại các vườn mai ở thành phố Biên Hòa, không khí làm việc nhộn nhịp không kém so với thời điểm trước Tết.
Sau khi chơi mai Tết, anh Nguyễn Thái Thông ở phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Lại chở mai đi gửi tại vườn mai thuê chăm sóc.
Theo anh Thông, do nhà không có sân rộng, lại không có thời gian cũng như không chuyên sâu về kỹ thuật để chăm sóc mai như ý muốn.
Nên từ 5 năm qua, sau Tết anh đều gửi mai tại đây.
Thực chất thì mình còn tại vì trong nghề nên mình cũng không có rành lắm gì, mình là dân phòng.
Nên với phần mình không có thời gian để chăm sóc nó.
Nên là mình gửi cho các nhà vườn họ chuyên môn hơn, họ biết canh được thời tiết này kia rồi.
Mình thì cũng có thể chăm sóc nó nhưng mà mình canh thời tiết không được.
Mình không có kinh nghiệm.
Theo ghi nhận tại các vườn mai nhận dịch vụ chăm sóc mai sau Tết ở thành phố Biên Hòa.
Lượng khách hàng tới gửi những ngày này khá đông.
Trung bình mỗi ngày, một vườn mai nhận khoảng 100 chậu mai với giá từ 500.000 đồng đến 3 triệu đồng một năm.
Tùy theo giá trị và độ lớn nhỏ của cây mai.
Việc tiếp nhận chăm sóc mai từ khách hàng sẽ kéo dài đến hết tháng Giêng.
Cây mai á thì mình nhận hàng năm người ta gửi vào thì mình phải lựa cây.
Chứ cây mai nó cũng giống như đứa con ấy.
Nó là rất khó khăn.
Chăm thì nó thời tiết về nắng ấm, thời tiết nó khó khăn.
Thì mình chăm thì nó khách hàng này nó thường để.
Mình phải nhận nhưng mà có khách hàng nó thường đấy.
Mình làm ăn thì thừa vô thời tiết.
Mà bây giờ thì mình phải nhận cây nó khỏe mạnh thôi.
Cái mà yếu là mình không làm được, mà nó suy nhược thì nó cũng nhận được.
Thì giá cả thì tùy theo cây.
Có thể nhận thấy, cuộc sống của người dân đang ngày càng được nâng cao.
Nhu cầu chơi hoa kiểng trong những ngày Tết cũng nhiều hơn.
Do đó, dịch vụ chăm sóc mai.
Cảnh sau Tết đã và đang đáp ứng nhu cầu của người dân, nhất là tại các đô thị.